Hàng triệu người yêu bóng đá Việt Nam, trong đó có chúng tôi, hiện đang vỡ òa trong sung sướng.
Khi lần đầu tiên trong lịch sử, U23 Việt Nam đã giành được chiến thắng vào chung kết giải châu Á.
Trong một trận đấu mà U23 nước ta đã chơi không hề kém cạnh trước đối thủ Qatar.
Ngay khi bàn thắng gỡ hòa 1-1, không khí đã vỡ òa trên khắp cả nước.
Một niềm tin tuyệt đối rằng đội tuyển của chúng ta sẽ đi vào chung kết và giành được chức vô địch.
Cả hai lần bị dẫn trước trong hiệp chính nhưng đều gỡ hòa ngoạn mục.
Giây phút Quang Hải ghi siêu phẩm thứ hai, gỡ hòa tỷ số 2 đều đã khiến cho không khí.
Từ các công sở đến các nhà hàng, quán cà phê hay cả trên các lòng đường khắp nơi đều bùng cháy.
Bàn thắng lịch sử của Văn Thanh trong loạt đá luân lưu thứ 5 đã làm triệu con tim vỡ òa.
Đã rất lâu rồi, người hâm mộ cả nước mới được sống lại những phút giây xúc động với tinh thần dân tộc như vậy.
Và lần đầu tiên, đội tuyển U23 Việt Nam đã lọt vào chung kết U23 châu Á.
Và ngay lúc này chúng ta sẽ cùng ăn mừng và chờ đợi một chiến thắng.
Vĩ đại hơn của đội tuyển U23 Việt Nam trong trận chung kết.